Trong khi đồng bằng sông Cửu Long hứng chịu nắng hạn, thì tỉnh Điện Biên lại vừa trải qua rông lốc mưa đá vào khoảng 15 giờ chiều nay.
Mật độ mưa đá khá dày đã làm hư hỏng một số nhà mái tôn và nhiều diện tích hoa màu cây cối.
Sau trận mưa, đá phủ trắng xóa ruộng lúa, vườn nhà.
Theo người dân địa phương, đã khá lâu mới xảy ra trận mưa đá kéo dài và mật độ dày như vậy.
Hiện chưa có thống kê thiệt hại do trận mưa đá gây ra.
Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Điện Biên cảnh báo, trong những giờ tới,
Vùng mây này có khả năng gây ra mưa rào và rông cho huyện Điện Biên Đông.